Ung thư gan là một trong những bệnh lý ác tính với số ca mắc cũng như tử vong cao hàng đầu tại Việt Nam.
Bệnh đang có xu hướng ngày càng trẻ hóa, đe dọa tính mạng của hàng triệu người nếu không được phát hiện sớm và có phác đồ điều trị phù hợp.
Đáng nói, một số dấu hiệu ung thư gan thường bộc lộ ra ngoài khi gan đã bị tổn thương nhưng rất dễ nhầm lẫn với các bệnh thông thường khác, điển hình như vàng da.
Đâu là những dấu hiệu cảnh báo sớm ung thư gan và phương pháp điều trị hiệu quả?
Nội dung sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Vâng, rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ, vàng da có phải là dấu hiệu thường gặp của ung thư gan hay không ạ?
Vàng da thì là một trong những cái dấu hiệu của nhiều bệnh lý, trong đó thì vàng da là một trong những cái có thể là một trong những cái biểu hiện của bệnh viêm gan B.
Bệnh viêm gan B thì gây ra tổn thương gan và gây ra tổn thương đường mật trong gan, dẫn tới là cái việc ứ trệ mật trong máu, dẫn tới vàng da.
Như vậy nếu người bệnh có cái triệu chứng vàng da.
Thì việc đầu tiên là chúng ta có thể là nghĩ tới người bệnh có mắc những bệnh lý về gan hay không, đặc biệt là viêm gan B.
Vậy người bệnh cần làm gì để phân biệt vàng da do ung thư gan và vàng da do các bệnh lý thông thường thưa bác sĩ?
Vàng da là một trong những cái triệu chứng của nhiều bệnh lý. Chính vì vậy người bác sĩ thì khi gặp một bệnh nhân vàng da thì phải phân biệt đây là vàng da do gan, viêm gan B hay không, hay là do bệnh lý khác.
Chúng ta phải dựa vào cả cái hệ thống xét nghiệm cũng như quá trình hỏi thăm khám, tiền sử bệnh tật thì chúng ta sẽ phân biệt bệnh lý viêm gan B hay là do bệnh lý khác để chúng ta có thể điều trị được nguyên nhân gây vàng da.
Vâng, hiện nay thì có những phương pháp nào điều trị ung thư gan ạ?
Hiện tại thì chúng ta đang có rất nhiều các phương pháp điều trị bệnh lý ung thư gan.
Và các phương pháp thì.
Ngày càng được tiến bộ thông qua cái chúng ta điều trị bệnh ung thư gan thì chúng ta sẽ phải phụ thuộc vào giai đoạn bệnh và tình trạng bệnh lý cụ thể.
Hiện tại thì đối với những trường hợp ung thư gan, chúng ta có thể phẫu thuật lấy bỏ toàn bộ khối u gan hoặc lấy.
Một phần gan trong đó có khối u.
Đối với những cái trường hợp mà bệnh còn khư trú tại gan.
Còn đối với trường hợp bệnh lan tràn thì chúng ta có thể phối hợp cùng các cái phương pháp khác.
Vì vậy, đối với điều trị bệnh ung thư gan thì chúng ta cần phải phối hợp nhiều phương pháp với nhau.
Như là phẫu thuật, như là đốt sóng cao tần, như là điều trị tiêm cồn, điều trị nút mạch gan.
Đây là những phương pháp điều trị tại chỗ.
Và chúng ta có thể điều trị các cái điều trị miễn dịch, điều trị kháng thể đơn dòng, điều trị đích là điều trị phương pháp toàn thân cho bệnh lý ung thư gan.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Là một trong những trung tâm tư vấn và điều trị ung thư hàng đầu.
Khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cung cấp các dịch vụ chăm sóc.
Sức khỏe, khám sàng lọc, phát hiện sớm ung thư gan.
Áp dụng mô hình điều trị đa mô thức và cá thể hóa trong điều trị.
Phẫu thuật, đốt sóng cao tần, nút mạch hóa chất, điều trị toàn thân.
Bệnh viện quy tụ đội ngũ y bác sĩ chuyên môn cao.
Luôn quan tâm chăm sóc chuyên biệt cho từng bệnh nhân.
Hỗ trợ tiếp cận với các chuyên gia y tế hàng đầu ở nước ngoài.
Cập nhật nhanh các phác đồ điều trị tương đương với tiêu chuẩn thế giới.
Góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh cho người bệnh ung thư trong khu vực.
Và người bệnh trở về từ các trung tâm y tế nước ngoài. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.